Khu đất nông nghiệp hơn 7.300 m2 nằm cạnh đèo Mimosa, cửa ngõ vào thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã được san gạt mặt bằng, xây dựng hệ thống đường bê tông nội bộ và đang được cơ quan chức năng xử lý sai phạm.
Công trình cũng đang trong thời gian xin cấp giấy phép, được cho là để làm điểm du lịch.
Tuy nhiên, tại đây vẫn đang diễn ra việc xây dựng nhiều hạng mục công trình.
Ghi nhận hiện trường ngày 16 tháng 7, khu đất này thuộc tổ Sở Lăng, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Do bà Vũ Thị Ái ngụ tại thành phố Đà Lạt làm chủ, đã được san gạt mặt bằng, xây dựng hệ thống đường bê tông nội bộ.
Hệ thống thoát nước điện và đang hoàn thiện hàng rào kiên cố, tổ chức khoan giếng và một số hạng mục khác.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân phường 10 thành phố Đà Lạt xác nhận.
Chủ đầu tư đang trình hồ sơ xin cấp phép làm điểm du lịch canh nông và chủ đầu tư cũng xác nhận thông tin này.
Rõ ràng, điểm du lịch tương lai trên vẫn trong thời gian chờ cấp phép.
Cùng với đó, như truyền hình nhân dân đã thông tin, ngày 26 tháng 6.
Cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt phát hiện san ủi đất trái phép tại đây và đang trong thời gian xử lý vụ việc.
Tuy nhiên, thời điểm này, nhiều hạng mục công trình vẫn được tiến hành xây dựng bất chấp văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt gần đây.